Trung Bộ kết hợp thêm với nhiễu động trong đới gió đông ở trên cao nên dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa vừa, mưa to và dông.
Cục bộ có nơi mưa rất to, bà con cần phải đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Cảnh giác cao với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở khu vực ven sông suối.
Thời tiết mát mẻ với nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ giao động từ 27 cho đến 30 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận cũng có mưa gia tăng nhưng cường độ không mạnh mẽ.
Cục bộ sẽ có mưa to. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới và nhiều ngày tiếp theo vẫn duy trì mưa rông xảy ra ở diện nhiều nơi.
Cục bộ sẽ có mưa to, tập trung về chiều tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật khá nguy hiểm.
Nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên sẽ là từ 27 đến 30 độ và Nam Bộ 29 đến 32 độ.
Trên biển, hầu khắp khu vực Biển Đông sẽ có mưa rào và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Thịnh hành gió đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả quần đảo Trường Sa.
Thịnh hành gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều là 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Gió nhẹ, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Và gió giật mạnh, thời tiết mát mẻ.
Với nhiệt độ là 24 đến 31 độ.